Sáng nay ngày 15 tháng 9, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị cho kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, chính phủ nên có báo cáo chuyên sâu gửi Quốc hội.
Để thảo luận về vấn đề Biển Đông và Formosa tại kỳ họp này.
Báo cáo một số vấn đề về việc chuẩn bị kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Ông Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký Quốc hội cho biết.
Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội tại kỳ họp khoảng 24 ngày, không kể các ngày nghỉ.
Quốc hội họp phiên trù bị và khai mạc vào ngày 20 tháng 10 năm 2016.
Và dự kiến bế mạc vào ngày 22 tháng 11 năm 2016.
Theo dự kiến, nội dung chương trình kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Vấn đề khắc phục hậu quả sự cố môi trường liên quan đến Formosa.
Sẽ là một phần trong báo cáo về tình hình kinh tế xã hội năm 2016 của Chính phủ.
Tuy nhiên, theo ý kiến của đa số thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
đây là một phần
Đây là một nội dung quan trọng và được cử tri cả nước rất quan tâm.
Nên chính phủ cần chuẩn bị một báo cáo riêng để báo cáo Quốc hội.
Các đại biểu cho rằng vấn đề Formosa mặc dù đã có những kết quả bước đầu.
Nhưng việc khắc phục ra sao, hậu quả thế nào trước mắt và lâu dài?
Cũng như tiền bồi thường của Formosa sẽ được giải ngân thế nào?
Có đến với nhân dân kịp thời hay không cần được làm rõ hơn.
Tại kỳ họp này, Chính phủ cũng sẽ thông báo trước Quốc hội về tình hình Biển Đông.
Sau khi có phán quyết của tòa trọng tài trong vụ kiện giữa Philippines.
Và Trung Quốc, đối sách của Việt Nam trong thời gian tới.
Các đại biểu nhấn mạnh những vấn đề nhạy cảm, phức tạp, quan trọng.
Cần phải báo cáo trước Quốc hội để các đại biểu Quốc hội cũng như cử tri cả nước được biết.